Đã gần 2 năm kể từ năm 2018 đến nay, gần 300 hộ nông dân trồng nghệ ở huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Điêu đứng vì công ty cổ phần nông sản Bắc Kạn chưa hoàn thành khoản nợ lên tới hàng tỷ đồng.
Chính quyền đã vào cuộc yêu cầu trả nợ nhưng doanh nghiệp vẫn chây ì chưa trả.
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh bắc cạn
Hơn 1 tấn củ nghệ đã bán hết từ lâu, gần 2 năm nay bà Đàm mỏi mòn chờ đợi nhưng vẫn chưa được thanh toán.
Đời sống khó khăn, những tưởng trồng nghệ sẽ giúp gia đình có thêm thu nhập, nhưng từ hy vọng, bà Đàm ngày càng thất vọng. Riêng của nhà của bà này hơn tấn hơn được tiền được 5 triệu hơn, nhưng mà mới trả được 1 triệu, còn nợ 4 triệu hơn, với lại con dâu nữa.
Thực hiện dự án của công ty cổ phần nông sản Bắc Cạn năm 2018 có gần 300 hộ ở huyện Bắc Nẵm trồng nghệ.
Diện tích lên đến hơn 53 hectare.
Công ty đã thu mua hơn 378 tấn nghệ nhưng mới trả cho người dân được gần 600 triệu đồng, còn nợ gần 1 tỷ 500 triệu đồng.
Gần 2 năm nay, chính quyền địa phương đã nhiều lần yêu cầu công ty cổ phần nông sản Bắc Kạn trả nợ, nhưng doanh nghiệp viện nhiều lý do không trả.

Củng cố hồ sơ và giải quyết dứt điểm cái vụ việc trên để lấy lại cái niềm tin cho bà con nhân dân. Khi thực hiện dự án, công ty cổ phần nông sản Bắc Kạn có ký kết hợp đồng với các tổ trồng nghệ.
Điều khoản hợp đồng cũng đã thể hiện rõ trách nhiệm của từng bên, do đó người dân hoàn toàn có thể khởi kiện để đòi quyền lợi chính đáng của mình.